Tại Hà Nội đã ra mắt trang thông tin điện tử của Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Tới dự có Thượng tướng Phạm Ngọc Minh, Bí thư Đảng ủy, Bộ Tổng tham mưu, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là góp phần thực hiện thắng lợi chính sách đối ngoại.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế của Đảng, Nhà nước và quân đội.
Thể hiện Việt Nam là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Góp phần nâng cao vị thế của đất nước, uy tín của quân đội nhân dân Việt Nam trên trường quốc tế.
Trên cơ sở những kết quả đạt được và tiếp tục phát huy hiệu quả hoạt động công tác tuyên truyền.
Thì việc ra mắt trang thông tin điện tử của Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam trên Internet với tên miền là.
Trang thông tin điện tử của Trung tâm gìn giữ Hòa bình Việt Nam là địa chỉ thông tin tuyên truyền.
Kho lưu trữ.
Có tính hệ thống khoa học, là trang thông tin chính thống để mọi người quan tâm có thể theo dõi.
Tra cứu, tìm hiểu về những vấn đề khi Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.